Không, nếu vi phạm sẽ bị xử lý. Tức là chuyển từ việc quản lý bằng các giấy phép sang kiểm tra khi lưu hành trên thị trường. Thay vì trước đây cứ 6 tháng doanh nghiệp phải mang mẫu sản phẩm đi kiểm nghiệm chất lượng an toàn, này cũng hoàn toàn bãi bỏ. Doanh nghiệp tự chịu trách nhiệm về an toàn sản phẩm do mình sản xuất kinh doanh. Thực sự là tôi thấy cái nghị định 15 ấy nó rất là sát với thực tiễn, sát với cuộc sống.
Và đấy là những cái điều mà chúng tôi rất là mong mỏi từ trước đến nay.
Nó xóa vỡ, xóa bỏ tất cả những cái hàng rào liên quan đến thủ tục.
Và để cho chúng tôi thực sự là chuyên tâm vào cái việc mà sản xuất.
Và chúng tôi yên tâm được rằng là.
Một sản phẩm tôi sản xuất ra chất lượng thì sẽ được không chỉ người tiêu dùng đón nhận.
Mà chúng tôi yên tâm rằng là nếu có kiểm tra đến chúng tôi, chúng tôi không còn phải lo lắng nữa.
Rằng là không biết rằng là kiểm tra như thế là chúng tôi có đạt hay không.
Thì đối với hậu kiểm là doanh nghiệp được rất lợi về thời gian.
Rất nhanh khi muốn triển khai các dự án, các sản phẩm mới của mình.
Và đối với doanh nghiệp thì 2 tuần hoặc 4 tuần hoặc 6 tuần thì vô.
Cùng quý giá.
Cho nên là có thể nói là đấy là cái bước ngoặt.
Cái bước ngoặt thứ hai là doanh nghiệp tự chịu trách nhiệm.
Và cái đây nó phù hợp với quy luật gọi là kinh tế thị trường.
Trách nhiệm với người tiêu dùng.
Trách nhiệm với nhân dân.
Và nếu mà vi phạm thì nó hoàn toàn là xã hội là nhận biết được ngay.
Và các cơ quan nhà nước kiểm tra bằng các phòng thí nghiệm hiện đại và lấy mẫu ngẫu nhiên trên thị trường.
Thì đấy là cái hoàn toàn là.
Đúng bản chất của kinh tế thị trường và phù hợp với thời đại.
Cho nên là chúng tôi rất vui mừng.
Và cảm thấy là được chính phủ kiến tạo và cho rất nhiều thời gian để phát triển sản phẩm mới.
Nghị định 15 chỉ tập trung vào các chỉ tiêu an toàn.
Còn chỉ tiêu chất lượng là doanh nghiệp tự công bố.
Người tiêu dùng sẽ có quyền lựa chọn sản phẩm nào tốt để sử dụng.
Bên cạnh đó.
nghị định mười năm
Cũng đưa ra nhiều quy định rất thông thoáng.
Chẳng hạn doanh nghiệp có hai cơ sở.
Cùng sản xuất một sản phẩm thực phẩm.
Nhưng đặt ở hai địa phương khác nhau.
Thì chỉ cần công bố và nộp bản công bố.
Tại cơ quan chức năng của địa phương nào.
Doanh nghiệp thấy thuận tiện nhất là đủ.
Một điểm đáng ghi nhận nữa của Nghị định 15.
Đó là cái việc mà.
Quản lý, tránh cái quản lý chồng chéo giữa các bộ.
Thay vào đó thì một bộ, một sản phẩm, một mặt hàng.
Chỉ được chịu sự quản lý của một bộ ngành.
Điều đó thì cho thấy rằng là cái động thái thay đổi.
Từ phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Đã rất là tích cực và điển hình.
Trong cái lĩnh vực về quản lý an toàn thực phẩm.
Thay vì đa số các sản phẩm trước đây là.
Làm thủ tục công bố tại trung ương.
Thì cái nghị định 15.
Đã phân cấp mạnh mẽ xuống cho địa phương.
Đấy là những cái thay đổi cơ bản.
Và đặc biệt nữa là cái nghị định này.
Chỉ tập trung vào các chỉ tiêu an toàn.
Còn chỉ tiêu chất lượng là doanh nghiệp.
Tự công bố và người tiêu dùng.
Sẽ có quyền lựa chọn sản phẩm nào tốt.
Hay sản phẩm nào không tốt người ta sẽ sử dụng.
Với thực phẩm nhập khẩu.
Theo quy định mới, cơ quan quản lý nhà nước.
Chỉ kiểm tra xác suất trên lô hàng nhập khẩu.
Lựa chọn tối đa 5% để kiểm tra và kiểm tra hồ sơ.
Việc kiểm tra chuyên ngành bằng cảm quan.
Sẽ bị loại bỏ hoàn toàn.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Chỉ kiểm tra chặt thực phẩm khi doanh nghiệp.
Có tiền sử không đảm bảo chất lượng.
Có cảnh báo của các cơ quan hữu quan.
Hay phát hiện sai phạm khi lưu thông.
Như vậy, với sự thay đổi đột phá.
Của Nghị định 15.
Không chỉ các doanh nghiệp hưởng lợi trực tiếp.
Thuận lợi hơn trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Mà cũng giảm áp lực cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Trước đây, trong một thời gian nhất định.
Doanh nghiệp gửi hồ sơ đến cơ quan quản lý.
Phải trả lời vì chưa phân cấp nên hồ sơ.
Về các cơ quan trung ương nhiều tạo áp lực lớn.
Hiện tại hồ sơ đơn giản hơn.
Thời gian rút ngắn đi.
Và đặc biệt có sự phân cấp mạnh mẽ.
Xuống các địa phương. Áp lực.
Đối với các cơ quan quản lý giảm.
Khoảng trên 90% sản phẩm.
Là doanh nghiệp tự công bố nên áp lực.
Về giải quyết thủ tục hành chính cho các cơ quan quản lý.
Giảm mạnh. Tuy nhiên.
Với sự thay đổi này, trách nhiệm của doanh nghiệp.
Và cơ quan quản lý phải được nâng cao.
Cũng có một cái khó khăn, đó là phải chúng ta thay đổi cái tư duy, tức là tập trung nguồn lực lớn vào công tác hậu kiểm, cho doanh nghiệp tự công bố nhưng mà.
Cơ quan quản lý phải có các lực lượng.
Hậu kiểm đủ mạnh.
Từ vấn đề mua mẫu, từ vấn đề.
Các đoàn đi lấy mẫu đúng quy định.
Và đặc biệt nữa là về chi phí.
Để xét nghiệm. Và khi mà.
Chất lượng sản phẩm.
Không bảo đảm thì doanh nghiệp phải.
Lập tức yêu cầu thu hồi.
Khắc phục hậu quả.
Bồi thường thiệt hại.
Nếu có theo quy định của pháp luật.
Và tùy từng cái lỗi mà.
Mắc phải, ví dụ như là về nhãn.
Chẳng hạn thì anh phải khắc phục lỗi.
Nhãn về.
Chất lượng anh có thể.
Tái chế nếu mà.
Cho phép, hoặc nếu không anh phải.
Chuyển đổi mục đích sử dụng nếu có thể sử dụng.
Chuyển sang cho động vật, hoặc nếu không nữa.
Các cái phương thức kia không được thì.
Doanh nghiệp phải tiêu hủy sản phẩm và toàn bộ.
Cái chi phí đó doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm.
Thì rõ ràng là.
Cái doanh nghiệp thì cũng chịu trách nhiệm lớn hơn và.
Cơ quan quản lý cũng phải thay đổi.
Phương thức và tập trung nguồn lực cho cái hậu kiểm nhiều hơn.
Hiện nay thì cái nghị định về xử phạt.
Trong cái việc là thực.
Xử phạt liên quan tới cái việc là vi phạm.
Về quy định an toàn thực phẩm thì cũng sẽ.
Có tăng nặng hơn rất là nhiều. Theo đó.
Quy định khắt khe hơn. Chính vì vậy mà chúng ta.
Tăng cái tính tuân thủ pháp luật của doanh nghiệp hơn.
Trong cái việc đảm bảo về an toàn thực phẩm.
Bởi vì nếu như doanh nghiệp.
Sai phạm và được bị phát hiện trong quá trình.
Hậu kiểm thì cái mức xử phạt rất là cao.
Và đó là cái nguy cơ mà dễ dẫn tới.
Thậm chí là doanh nghiệp sẽ rất là khó khăn.
Và thậm chí là dẫn đến là.
Phá sản chẳng hạn. Thì đấy là những cái.
mà quy định mà có thể dẫn tới là.
Giúp cho doanh nghiệp tăng cái tính tuân thủ tốt hơn.
Cũng như là đảm bảo cái yêu cầu về hậu kiểm.
Để Nghị định 15 đi được vào cuộc sống.
Công tác truyền thông về nghị định phải được đẩy mạnh.
Bộ Y tế cần có tổ chức.
Những khóa phổ biến nội dung cũng như.
Tinh thần của nghị định này. Đồng thời.
Cơ quan hải quan là đơn vị trực tiếp sẽ.
Tham gia thực hiện Nghị định 15 cần phải.
Có những hướng dẫn cụ thể và tránh hiểu.
Sai tư tưởng của nghị định.
Bên cạnh đó, cộng đồng doanh nghiệp cũng phải tìm hiểu.
Để biết được những việc cần làm.
Những thủ tục nào đã được cắt giảm?
Vì trên thực tế nhiều doanh nghiệp vẫn đang.
Lúng túng khi triển khai nghị định này.
Thì hiện nay sau khi thời gian đầu theo.
Chúng tôi đưa lên trên cục thì cục.
Hướng dẫn là đưa về Ủy ban nhân dân.
Thì nghị định thì nói là về Ủy ban nhân dân.
Nhưng mà cụ thể là sở nào ngành nào.
ủy ban nhân dân thì cũng chưa hướng dẫn nhưng mà
Cũng đến giờ phút này thì Chi cục.
An toàn thực phẩm họ đã nhận rồi.
Nhưng mà khi đã nhận thì mới là.
Thủ tục về mặt hồ sơ sổ sách giấy tờ.
Bản hard copy thôi.
Còn cái phần mềm thì hiện nay.
Là chưa xong, thành ra là.
Cái việc công bố thông tin rồi.
Cái tổng hợp nó cũng đang bị chậm.
Chúng tôi đã tổ chức ngay cái đối thoại.
Phía Bắc với hơn 400 doanh nghiệp.
Và sau đó là phía Nam 700 doanh nghiệp.
Để lắng nghe tất cả những cái.
Khó khăn vướng mắc gì.
Của doanh nghiệp nếu có thì chúng tôi.
Yêu cầu xử lý và giải quyết.
Kịp thời.
Chúng tôi cũng đã mời 63 chi cục.
Cả phía Nam và phía Bắc.
Tập huấn từng nội dung một.
Các cái quy định.
Của Nghị định số 15 để tất cả các đơn vị.
Phía dưới hiểu đúng tinh thần như thế.
Và triển khai ngay và chúng tôi đã hoàn thành.
Việc này. Và.
Song song đó thì.
Chúng tôi cũng.
Xây dựng kế hoạch.
Và tháp tùng lãnh đạo Bộ Y tế.
Kiểm tra các cái.
Đôn đốc việc thực hiện Nghị định số 15.
Tại một số các cơ quan.
Kiểm tra chuyên ngành về an toàn thực phẩm.
Trong đó có kể cả các cơ quan hải quan.
Nhìn chung là các.
Cơ quan hải quan này người ta cũng đã nắm được.
Tinh thần như thế và đã thực hiện không để.
Ùn tắc cho các doanh nghiệp đối với kiểm soát.
Thực phẩm nhập khẩu và sắp tới đây.
Thì bất kỳ có một cái.
Vướng mắc nào thì chúng tôi đều phải.
Tiếp nhận và kịp thời giải đáp.
Thắc mắc để làm sao mà chúng ta vừa.
Quản lý được cái thực phẩm nhưng đồng thời cũng không để.
Ùn tắc, cái hoạt động đình trệ.
Hoạt động của các doanh nghiệp.
Có thể nói Nghị định 15.
Ra đời là một sự đột phá trong.
Tư duy quản lý. Đây có thể coi.
là một điển hình trong năm hai nghìn mười tám
Đây là một tín hiệu tốt.
Tạo tiền đề để các bộ ngành khác sửa đổi.
Các văn bản liên quan tới doanh nghiệp.
Nghị định 15 đã góp phần tạo ra.
Môi trường kinh doanh tốt hơn cho các doanh nghiệp.
Sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Doanh nghiệp sẽ có cơ hội phát triển nhiều hơn.
Cắt giảm chi phí cho các hoạt động.
Kiểm tra an toàn thực phẩm. Theo đó.
Tạo ra những ảnh hưởng tích cực tới.
Giá thành sản phẩm, người tiêu dùng hoàn toàn.
Có cơ sở để kỳ vọng giá thành sản phẩm.
Sẽ được giảm mạnh trong thời gian tới.
Cùng với việc cắt giảm trên 90.
Thủ tục hành chính trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Cũng đòi hỏi trách nhiệm của doanh nghiệp phải nâng lên.
Để đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi.